không chỉ tạo thuận lợi cho công dân mà còn giúp nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về xuất nhập cành và đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế hiện nay

tôi thấy chủ trương mới của ngày một tháng ba sắp tới là cấp hộ chiếu gắn chip

Chỉ tạo thuận lợi cho công dân mà còn giúp nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh và đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế hiện nay. Nghe tin Bộ Công an chuẩn bị cấp hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử, nhiều người dân cảm thấy hết sức phấn khởi vì hộ chiếu gắn chip điện tử này sẽ mang lại rất nhiều tiện ích. Tôi thấy thì cái chủ trương mới ngày 1 tháng 3 sắp tới là cấp hộ chiếu gắn chip thì nó sẽ giảm tải rất là nhiều thời gian. Ví dụ tôi đi qua nhiều nước ấy, thì cái thời gian xếp hàng.
Thủ tục ấy nó sẽ rút ngắn hơn. Thì cũng đã tìm hiểu về cái từ ngày 1 tháng 3 thì là sẽ cái hộ chiếu gắn chip thì nó rất là có nhiều lợi ích cho công dân Việt Nam đi nước ngoài.
Sau đấy đã tích hợp các thông tin của công dân Việt Nam, thủ tục xuất nhập cảnh của các nước khác.
Lúc họ làm thủ tục cho mình nhập cảnh vào du lịch hoặc là lao động thì nó sẽ nhanh chóng hơn và nó có tính liên thông với quốc tế.
Thì một phần nó cũng nâng cao cái hình ảnh đất nước của con người Việt Nam với các nước bạn.
Hộ chiếu có gắn chip điện tử có gắn thiết bị điện tử lưu giữ thông tin được mã hóa của người mang hộ chiếu và chữ ký của người cấp.
Không chỉ lưu trữ các thông tin được viết trên giấy như họ tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch.
Hộ chiếu điện tử còn có khả năng lưu trữ các thông tin sinh trắc học như vân tay, mống mắt, khuôn mặt, nhóm máu.
Với nhiều thông tin được lưu trữ, việc nhận dạng càng chính xác hơn.
Cùng với đó, việc làm thủ tục xuất nhập cảnh sẽ diễn ra nhanh chóng và dễ dàng hơn.
Có hơn 100 nước trên thế giới và vùng lãnh thổ đã được sử dụng cái hộ chiếu điện tử này. Và cái hộ chiếu điện tử này trong cái mã quy chuẩn của thông tin hộ chiếu điện tử ấy được cái quy chuẩn tích hợp theo một cái quy chuẩn thống nhất với các quốc gia trên thế giới. Nên khi xem xét cấp visa thì các nước căn cứ vào cái này tạo điều kiện thuận lợi để cấp visa sớm hơn, không phải xác minh qua các thông tin nhân thân, đồng thời cũng là xuất nhập cảnh thì các nước được thuận lợi.
Đồng thời chính là nó cũng là có một cái tác động tích cực cho cái việc tăng cường cái giao lưu trong và ngoài nước để phát triển kinh tế.
Đối với lại nhà nước thì rõ ràng cũng là những cái công cụ để mà chúng ta có thể quản lý chất lượng hơn.
Phục vụ cho nhiều các mục tiêu quản lý nhà nước khác nhau.
Đặc biệt, hộ chiếu gắn chip điện tử có tính bảo mật thông tin cao, có thể tránh bị làm giả.
Thời gian qua, để chuẩn bị cho việc triển khai cấp hộ chiếu gắn chip điện tử.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã chuẩn bị kỹ lưỡng về nhân lực, cơ sở vật chất để sẵn sàng đáp ứng yêu cầu của người dân.
Trước đó một tháng thì chúng tôi đã gửi các mẫu hộ chiếu gắn chip điện tử qua Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Để Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao thông báo với các nước trên thế giới.
Về cái hộ chiếu của ta để đảm bảo được thực tế khi cấp hộ chiếu được thuận lợi.
Xuất nhập cảnh của công dân được thuận lợi.
Ngoài ra, Cục trưởng Cục xuất nhập cảnh đã ký cái điện gửi tất cả 63 tỉnh địa phương.
Để chuẩn bị tốt công tác cấp hộ chiếu này vì cơ sở vật chất, máy, con người.
Để đảm bảo đầy đủ các điều kiện.
Hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử và hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử được sử dụng song hành.
Công dân Việt Nam đã được cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử sẽ được tiếp tục sử dụng.
Đến khi hết thời hạn của hộ chiếu, không bắt buộc phải đổi sang hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Thưa quý vị, trước yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Hội nhập quốc tế, bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định, đất nước bước vào giai đoạn phát triển cao hơn.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã chỉ rõ quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp về xây dựng lực lượng.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và trong tiểu mục Nghị quyết 12 ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với một lực lượng đặc thù của Công an Nhân dân.
Lực lượng kỹ thuật hình sự.
Thời gian qua, để đưa nghị quyết vào đời sống, thực tiễn công tác, lực lượng kỹ thuật hình sự đã chủ động xây dựng chương trình.
Kế hoạch hành động và tổ chức thực hiện, kiểm tra, đánh giá trong thực tiễn, không ngừng đổi mới, ứng dụng thành tựu khoa học kỹ thuật trong công tác chiến đấu.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thu Hương ngay sau đây.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng kỹ thuật hình sự là một trong những lực lượng được xác định tiến thẳng lên hiện đại vào năm hai nghìn.
Những năm qua, lực lượng kỹ thuật hình sự nói chung và Viện Khoa học Hình sự nói riêng luôn được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm, chỉ đạo sát sao, thể hiện bằng những chủ trương, giải pháp nhằm xây dựng và phát triển lực lượng kỹ thuật hình sự.
Một cách đồng bộ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong từng giai đoạn.
Gần 10 năm làm việc tại Trung tâm Giám định Pháp y, Viện Khoa học Hình sự, Đại úy Phạm Văn Khang cho rằng đây là công việc rất áp lực.
Đòi hỏi độ chính xác cao ngay tại hiện trường để việc điều tra đi đúng hướng.
Bằng những thiết bị kỹ thuật hiện đại được trang bị như thế này, công tác giám định pháp y đã trở nên khách quan, nhanh chóng hơn rất nhiều.
Trong lĩnh vực pháp y thì hiện tại thì.
Chúng tôi công tác khám nghiệm tại hiện trường có những cái trang thiết bị máy móc cũng rất là hiện đại.
Ví dụ như là trường hợp đạn bắn có lỗ vào và không có lỗ ra, đòi hỏi chúng tôi phải tìm được viên đạn trong cơ thể.
Khi mà viên đạn mà vào cơ thể thì có thể là va chạm vào xương và đổi hướng, làm cho chúng tôi khó phán đoán được đường đi của đạn.
Nhưng khi có máy X quang thì chúng tôi xác định được chính xác vị trí và lấy viên đạn một cách dễ dàng.
Còn đây là phòng giám định kỹ thuật số về điện tử.
Do cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc tài trợ.
Với hệ thống máy móc này giúp cán bộ chiến sĩ tận dụng chia sẻ tài nguyên trong thời kỳ công nghệ số.
Kết nối dữ liệu trực tiếp từ hiện trường về phòng thí nghiệm trước.
Giúp mở khóa, giải mã bí ẩn trong đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao trong tình hình mới.
Thể hiện quyết tâm đi tắt đón đầu xu hướng phát triển của tội phạm.
Khi chúng cũng đang lợi dụng triệt để những thành tựu khoa học kỹ thuật để thực hiện và che giấu hành vi phạm tội.
Các dấu vết vật chứng nó chỉ chuyển đổi từ trạng thái này sang trạng thái khác.
Do đó lực lượng làm công tác khoa học hình sự ở cấp trung ương phải chủ động tiến hành nghiên cứu, cập nhật các phương thức thủ đoạn.
Mà các đối tượng từ khắp nơi trên thế giới cũng như là ngay tại trong nước là chúng tôi cũng phải tập trung nghiên cứu.
Để tìm ra những cái cách giải quyết, những cách xử lý các cái dấu vết mà đã bị đối tượng đối phó, che giấu.
Những cái trang thiết bị hiện đại dùng trong.
Nghiệm hiện trường được chúng tôi đưa vào cũng sẽ góp phần phát huy cái khả năng xử lý các cái dấu vết để đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm trong tình hình hiện nay.
Với quyết tâm tăng cường cơ sở vật chất, tiềm lực cho lực lượng kỹ thuật hình sự, đảm bảo yêu cầu nhiệm vụ trước mắt, lâu dài, có trọng tâm trọng điểm.
Ngày 19 tháng 8 năm 2021, trụ sở Viện Khoa học Hình sự được khánh thành trên khu đất rộng 14.400 m2.
Đây là sự đầu tư có hệ thống, đồng bộ nhằm nâng cao năng lực khoa học.
Hình sự, phục vụ tốt công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm. Công trình thể hiện sự quan tâm đầu tư.
Nhà nước, Chính phủ dành cho lực lượng Công an Nhân dân nói chung và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng đang hàng ngày, hàng giờ tiếp xúc với tội phạm, hiện trường, tử thi, dấu vết, mẫu vật, ngày đêm âm thầm, miệt mài, chứng minh, vạch tìm chứng cứ, kết luận khoa học để truy nguyên tội phạm. Đây cũng là một trong chương trình hành động cụ thể thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tiến tới xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030.
Như các đồng chí đã xác định.
Trong đó, Đảng ủy Công an Trung ương cụ thể hóa và xác định đến năm 2025.
Lực lượng kỹ thuật hình sự phải tiến lên hiện đại hóa.
Là đơn vị khoa học nghiệp vụ của ngành công an.
Ứng dụng thành tựu của khoa học kỹ thuật và công nghệ vào công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, Viện Khoa học Hình sự đóng vai trò quan trọng.
Trong việc phát hiện, điều tra tội phạm cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Trong đó, sự khách quan, khoa học, chính xác, tỉ mỉ, tinh thần trách nhiệm và kỹ năng nghiệp vụ.
Được lực lượng kỹ thuật hình sự xem như chìa khóa để mở ra sự thật các vụ án.
Tránh bỏ lọt tội phạm, không để xảy ra oan sai.
Để triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đảng ủy Viện Khoa học Hình sự đã khẩn trương ban hành kế hoạch số 270 KHDUC09.
Nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ từ nhận thức đến hành động.
Lan tỏa tinh thần nghị quyết 12 trong toàn lực lượng kỹ thuật hình sự.
Trong những cái nhóm nhiệm vụ và giải pháp, chúng tôi đặc biệt quan tâm đến việc mở.
Củng cố cái chất lượng nguồn nhân lực, tức là con người.
Mà chúng tôi luôn xác định con người là nhân tố quan trọng nhất.
Là nhân tố quyết định đến thành công của lực.
Lượng kỹ thuật hình sự, trang thiết bị, phương tiện hiện đại cũng rất quan trọng.
Nhưng trang thiết bị phương tiện hiện đại đó mà không có con người hiện đại.
Không có con người tâm huyết thì cũng không thể mà khai thác được tối đa.
Hiệu quả cái trang thiết bị, phương tiện mang lại.
Chúng tôi cũng quan tâm đến cái chế độ chính sách phù hợp cho đội ngũ cán bộ.
Lực lượng kỹ thuật hình sự và pháp y Công an Nhân dân.
Để cán bộ yên tâm công tác, yêu ngành, yêu nghề, tâm huyết với nghề.
Cũng như là thu hút.
Đội ngũ nhân lực trình độ cao phục vụ công tác kỹ thuật hình sự.
Và pháp y Công an Nhân dân.
Từ năm 2012 đến năm 2022, lực lượng kỹ thuật hình sự đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Gần 700.000 vụ án vụ việc.
Trong đó, lực lượng kỹ thuật hình sự công an cấp huyện khám nghiệm gần 600.000 vụ.
Nhiều vụ án vụ việc, công tác khám nghiệm hiện trường đã giữ vai trò quyết định.
Trong việc xác định thủ phạm gây án, xác định tính chất vụ án.
Như vụ nữ sinh giao gà tại Điện Biên, vụ giết người phi tang xác ở Hải Dương.
Cho thấy vai trò của lực lượng kỹ thuật hình sự tuyến cơ sở là vô cùng quan trọng.
Vì vậy, để nâng cao năng lực cho cán bộ chiến sĩ.
Viện Khoa học Hình sự đã có nhiều giải pháp đột phá.
Để từng bước mà giúp các cái đơn vị địa phương có thể triển khai thực hiện được trong cái thời gian tới.
Thì trong đó thì trước hết là chúng tôi đề xuất là mở các cái khóa, các cái lớp để đào tạo ngắn hạn.
Cũng như là đào tạo chuyên sâu.
Để nâng cao cái năng lực giám định của những cái cán bộ PC09, đấy là cái giải pháp đầu tiên.
Giải pháp thứ hai là đề xuất trang bị cho các đơn vị địa phương.
Những cái trang thiết bị cần thiết đối với lĩnh vực hóa học.
Mà nhất là đặc biệt là những cái vụ việc mà các cái địa phương mà có nhu cầu giám định nhiều.
Và thường gặp ở địa phương.
Ngoài ra thì còn kết hợp với cả cái điều kiện về cơ sở vật chất, trang bị con người.
Thì từng bước để triển khai thực hiện giám định.
Đặc biệt với công tác giám định pháp y, sự ám ảnh về mặt tâm lý.
Những khó khăn vất vả, nguy cơ phơi nhiễm khi khám nghiệm tử thi.
Đòi hỏi giám định viên, bác sĩ pháp y phải thật sự yêu nghề.
Tận tụy với công việc mới vượt qua được.
Việc đồng hành trang bị kiến thức, kỹ năng cho cán bộ trẻ.
Đã giúp công tác giám định pháp y ở cơ sở đạt hiệu quả.
Quan điểm của trung tâm là ba cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc với cán bộ trẻ ở cơ sở.
Để nâng cao tay nghề và để cho vững bước trong cái công việc.
Ngoài ra thì chúng tôi lại giữ liên lạc để có thể nửa đêm các đồng chí cũng có thể tham vấn.
Trong quá trình làm việc để mình có những cái sự hỗ trợ kịp thời.
Để cho các cán bộ ở cơ sở được cái tự tin hơn trong công việc.
Có một số tỉnh còn hạn chế nhiều cái trang thiết bị.
Thì chúng tôi cũng đề nghị là các đồng chí có thể là chuyển một số mẫu.
Cần phải hỗ trợ lên Viện Khoa học Hình sự để chúng tôi hỗ trợ.
Để mà có những kết luận chính xác trong cái công việc.
Để là tạo tự tin cho cái nguồn cán bộ trẻ.
Mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng kỹ thuật hình sự với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an các đơn vị địa phương ngoài ngành.
Cũng ngày càng chặt chẽ, kịp thời, hiệu quả và đúng quy định.
Bên cạnh đó, hiện công tác kỹ thuật hình sự đã được điều chỉnh.
Bằng hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật tương đối đầy đủ.
Tạo hành lang pháp lý vững chắc để áp dụng trong thực tiễn công tác chuyên môn.
Đây chính là cơ sở để lực lượng kỹ thuật hình sự tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2000.